Nhằm vinh danh và tưởng nhớ tới công lao của các chiến sĩ, những người con của nhân dân hai nước Nga và Việt Nam.
đã cống hiến cuộc đời của mình cho cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại năm một nghìn chín trăm bốn mươi một một nghìn chín trăm bốn mươi năm
và chiến tranh giải phóng dân tộc việt nam năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Sáng ngày 8 tháng 5, Đại sứ quán Nga tại Việt Nam đã phối hợp với Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội.
Đã tổ chức lễ tưởng niệm binh đoàn bất tử tại khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Lễ tưởng niệm bắt đầu bằng màn diễu hành của gần 1.000 đại biểu.
Mỗi đại biểu mang theo ảnh của người thân, chiến sĩ đã từng phục vụ chiến đấu trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Chiến tranh bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Các đại biểu đã cùng hòa mình trong các giai điệu hào hùng được sáng tác trong chiến tranh vệ quốc.
Để thêm trân trọng những chiến công của các chiến sĩ đã tham gia cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
và cuộc chiến tranh vì độc lập của Việt Nam.
Cũng trong khuôn khổ của sự kiện còn có cuộc triển lãm ảnh kỷ niệm 80 năm.
Ngày bùng nổ cuộc chiến tranh thế giới thứ hai, 75 năm ngày dỡ bỏ hoàn toàn vòng phong tỏa Leningrad.
Và 75 năm ngày giải phóng Belarus khỏi quân Đức xâm lược.